Vào chiều ngày hôm nay 25 tháng 5, tiếp tục kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Quốc hội thảo luận tại tổ về nội dung đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và ngân sách nhà nước năm 2016, tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2017 cũng như quyết toán ngân sách nhà nước năm 2015.
Trong phiên thảo luận tại tổ chiều nay, các đại biểu thẳng thắn nhận định.
Việc phát triển kinh tế xã hội trong những tháng đầu năm 2017 hiện vẫn còn nhiều tồn đọng cần tập trung giải quyết ngay.

Của chúng ta bao nhiêu thời gian cho đến bây giờ thì chúng ta thấy là quản lý nó lỏng lẻo. Cát tặc này, rồi lâm tặc này, rồi bảo kê ở những chỗ này chỗ kia, rất rất nhiều cái. Thì chúng tôi thấy là cái quản lý xã hội về những vấn đề này.
Chúng tôi thấy hình như đâu đó nó có một cái sự chống lưng đâu đấy.
Giá nông sản thì bà con cũng biết đó là như cả quy luật của kinh tế và mình đang khó khăn.
Ví dụ như cái lợn chúng tôi cũng đã cảnh báo cách đây cùng với sản xuất, cùng với dân đến khi.
Mình vào cuộc xử lý thì cũng mới làm các động tác chính trị.
Chứ động tác đến hiệu quả là vẫn chậm.
Cái cảnh báo của mình một cách có hiệu lực hiệu quả là cũng hầu như cũng chưa có những cái cảnh báo này.
Thế tôi cho rằng là cái phản ứng của chúng ta trong nền kinh tế này là thiếu nhạy cảm.
Và cũng phải nói rằng là động thái chính trị.
Nó nhiều hơn là cái động thái để làm tính hiệu quả, hiệu lực trong đối với nhân dân.
Đây là một cái việc mà chúng tôi cho rằng cũng cần phải rút kinh nghiệm.
hai nghìn mười sáu được đánh giá là năm mà cả nước gặp nhiều khó khăn
Của nền kinh tế, GDP tăng trưởng không đạt mục tiêu đề ra.
Sản lượng khai khoáng dầu cũng như giá dầu theo xu hướng giảm.
Bên cạnh đó, tình trạng hạn hán xâm nhập mặn tại một số tỉnh.
Đã để lại nhiều hậu quả cần sớm khắc phục trong năm 2015.
Tập trung huy động các nguồn lực đầu tư trong nước.
Thay vì là đi vay nước ngoài.
Nên hình thành các quỹ tư nhân, quỹ xã hội và hiệu quả.
Từ các cái dòng tiền của quỹ bảo hiểm xã hội, quỹ hưu trí.
Những cái gì mà những cái dòng tiền lớn trong nước có thể hình thành và đầu tư.
Được. Trước hết thì kiến nghị Quốc hội ban hành một cái nghị quyết.
Liên quan tới các cái thể chế đặc thù cho cái trung tâm vùng kinh tế trọng điểm.
Như là phía Bắc là Hà Nội, phía Nam là vùng kinh tế trọng điểm thành phố Hồ Chí Minh.
Và tiến tới là nên luật hóa một bộ luật về cái cơ chế đặc thù cho vùng kinh tế trọng điểm như vậy.
Như vậy có thể thấy 2017 cũng sẽ là năm mà nền kinh tế xã hội của Việt Nam.
Rất cần đến những giải pháp chủ chốt, trọng điểm để đạt được mục tiêu GDP như đã đề ra. Ngày mai các đại biểu sẽ thảo luận tại hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau.
Các cơ quan trình cơ quan chủ trì thẩm tra báo cáo sẽ làm rõ vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.